Hội nghị quan chức kinh tế cấp cao Campuchia, Lào, Myanmar, Việt Nam lần thứ 18 đã được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Đây là cuộc họp quan trọng của cơ chế hợp tác kinh tế giữa bốn nước Đông Nam Á.
Được tổ chức trong chuỗi hội nghị thuộc khuôn khổ kênh hợp tác kinh tế ASEAN hai nghìn.
Tham dự hội nghị có trưởng SEOM hợp tác kinh tế CLMV của các nước CLMV.
Đại diện Ban thư ký ASEAN, đại diện các bộ, cơ quan hữu quan của các nước CLMV.
Có thành phần trong cơ chế hợp tác kinh tế CLMV.
Hội nghị do trưởng SEOM CLMV của Lào điều hành theo cơ chế luân phiên.
Nội dung hội nghị SEOM CLMV 18 tập trung vào các vấn đề chính.
Trao đổi về kế hoạch triển khai kết quả hội nghị Bộ trưởng Kinh tế CLMV lần thứ 11.
Được tổ chức ngày năm tháng 9 năm 2019 tại Bangkok, Thái Lan.
giả soát tình hình thực hiện kế hoạch hành động clmv hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Thảo luận các bước thủ tục cần thiết cho việc trình lên hội nghị cấp cao CLMV.
Thông qua tài liệu khung khổ phát triển CLMV đã được các bộ trưởng kinh tế CLMV.
Thống nhất tháng 9 năm 2019 trao đổi với Ban thư ký ASEAN về tình hình triển khai.
Kế hoạch công tác sáng kiến hội nhập ASEAN EIE giai đoạn 3 và một số vấn đề liên quan khác.